Ngay sau khi truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh việc thiếu công bằng trong cấp phát tiền hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Tại xã Xuân Quang 2, Ubnd tỉnh Phú Yên đã có văn bản yêu cầu huyện Đồng Xuân kiểm tra, xử lý và báo cáo kết quả trước ngày 7 tháng 7 năm 2000.
Vụ việc xảy ra tại hai thôn Chiêm Đức và Phước Huệ, xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Trong quá trình cấp phát tiền hỗ trợ, người dân cho rằng có nhiều cán bộ thôn lại là hộ cận nghèo và một số người đã mất được nhận tiền hỗ trợ.
Chính quyền địa phương đã kiểm tra rà soát, kết quả có 7 hộ là cán bộ thôn thuộc diện hộ cận nghèo trong danh sách năm 2019 được nhận tiền hỗ trợ.
Nhưng các hộ này đã trả lại 15 triệu 750 nghìn đồng cho nhà nước và có đơn ra khỏi hộ cận nghèo.
Còn việc người đã mất cũng được nhận tiền hỗ trợ là chưa chính xác. Ngay sau đó, tập thể xã Xuân Quang 2 đã tổ chức kiểm điểm.
Và xin lỗi người dân.